Hiện nay trên cả nước đang thử nghiệm mô hình khám chữa bệnh từ xa nhằm thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại chỉ thị số 16 về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Quân y 175 đã và đang thực hiện thành công nhiều ca cấp cứu thông qua hội chẩn trực tuyến.
Đây là một buổi hội chẩn trực tuyến giữa Bệnh viện Quân y 175 và Bệnh xá đảo Trường Sa.
Một bệnh nhân cấp cứu tại bệnh xá.
Giám đốc Bệnh viện Quân y 175 cùng các bác sĩ chuyên khoa phối hợp nhận định tình hình từ xa.
Và đưa ra hướng xử lý kịp thời cho bệnh nhân này.
10 năm qua, bệnh xá đảo Trường Sa khám và điều trị hơn 30.000 lượt quân nhân và ngư dân.
Phẫu thuật hơn 1 ca bệnh.
Bệnh viện 175 đã chỉ đạo qua hệ thống telemedicine thực hiện nhiều ca phẫu thuật phức tạp.
Là điểm tựa cho cán bộ, chiến sĩ và ngư dân an tâm góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Từ khi có hệ thống telemedicine.
Thì chúng ta đã thay đổi một cách căn bản cái chất lượng điều trị.
Ở đây nó là cái gì? Là từ cái việc chẩn đoán, từ cái việc hội chẩn, từ cái việc chỉ đạo các bác sĩ của chúng ta.
Thực hiện những ca chẩn đoán và điều trị.
Tức là chúng ta đã tìm ra được một cái chẩn đoán chính xác nhất.
Và thứ hai là chúng ta tìm ra được một cái giải pháp điều trị tích cực nhất.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Ngành y tế chỉ đạo các bệnh viện tăng cường khám bệnh, tư vấn theo hình thức trực tuyến.
Điện thoại, viễn thông để giảm lưu lượng người đến khám bệnh.
Sử dụng nền tảng hỗ trợ tư vấn khám chữa bệnh từ xa, giúp người bệnh dù ở nhà thực hiện cách ly xã hội.
Vẫn được chăm sóc y tế, tuyến dưới vẫn nhận được sự tư vấn rất giá trị từ tuyến trên.
Vừa rồi cái chỉ đạo của Thủ tướng để phát triển cái vấn đề này thì tôi nghĩ rằng là đây là vấn đề tổng thể.
Đây là một vấn đề tổng thể, nhiều đơn vị cơ quan, tổ chức để chúng ta cùng phải tiến hành đồng thời.
Cái thứ hai nữa là cũng phải xác định rằng cái giá trị của telemedicine nó ở vị trí nào.
Ở hoàn cảnh nào và điều kiện nào.
Đặc biệt hơn nữa là cái câu chuyện là con người, trang thiết bị và cái hệ thống phối kết hợp nhau.
Tổ chức, quản lý, chỉ huy điều hành.
Mới đây, tại buổi ra mắt nền tảng hỗ trợ tư vấn khám chữa bệnh từ xa do Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp Bộ Y tế tổ chức, Thủ tướng Chính phủ cũng đã đánh giá việc khám chữa bệnh trực tuyến.
Khám chữa bệnh từ xa sẽ là dấu mốc khởi đầu cho việc chuyển đổi số trong ngành y tế, hướng tới quốc gia số, quốc gia thông minh.